Trong đó vùng mưa và lượng mưa khá lần này sẽ tập trung nhiều hơn ở các tỉnh vùng núi.
Vừa giảm nhiệt do mưa lại giảm nhiệt do khí lạnh phía Bắc.
Vì thế nền nhiệt tại Bắc Bộ sẽ giảm nhanh với mức nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Hà Nội.
Và các tỉnh thuộc khu vực Nam Đồng Bằng sẽ là 18 hai mươi một độ, vùng núi cao là từ 15 cho đến 18 độ.
Thậm chí là về chiều tối và đêm ngày mai, nền nhiệt trên toàn khu vực sẽ còn giảm sâu hơn nữa.
Xuống còn là 13 cho đến 16 độ.
Riêng vùng núi nhiều nơi thấp dưới 12 độ.
Như vậy ngày mai Bắc Bộ sẽ chuyển hoàn toàn sang trạng thái rét.
Thậm chí tại các tỉnh vùng núi còn có rét đậm, khu vực núi cao có nơi rét hại.
Với các tỉnh miền Trung, từ ngày mai, gió đông bắc trong khối khí lạnh sẽ hoạt động mạnh hơn.
Kết hợp với địa hình mang mưa trở lại cho khu vực.
Vùng mưa được nhận định sẽ tập trung chính ở các tỉnh Bắc cũng như Trung Trung Bộ.
Lượng mưa tuy không quá nhiều nhưng cũng khiến trời chuyển rét tại các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An và Hà Tĩnh với mức nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến ở ngưỡng là 17 cho đến 20 độ.
Với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ chiều tối và đêm mai.
Mưa cũng sẽ xuất hiện ở khu vực này, nhưng chủ yếu là ở các tỉnh của phía Bắc.
Trong khi đó, các tỉnh phía Nam thời tiết ít có sự biến đổi.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở khu vực này vẫn phổ biến trong khoảng 26 cho đến 29 độ.
Lui xuống khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Tạm thời vẫn chưa có hình thế gây mưa nào tác động.
Nên khu vực này tiếp tục chuỗi ngày nắng giáo không mưa.
Thời tiết ổn định với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến trong khoảng 29 32 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Còn Nam Bộ sẽ là 32 cho đến 35 độ.
Tuy nhiên, độ ẩm vẫn duy trì ở mức khá thấp, nhất là thời điểm ban trưa là chỉ dưới 50.
Trời nóng và khô hanh nên người dân vẫn cần hết sức đề phòng với hiện tượng cháy rừng và cháy nổ.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh, từ trưa vào chiều ngày mai.
Gió đông bắc trên khu vực Vịnh Bắc Bộ sẽ mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7 và khiến cho biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc cấp 6.
Riêng phía Bắc có lúc cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao hơn 3 mét và khiến cho biển động mạnh.
Các tàu thuyền cần lưu ý và hạn chế đi vào vùng biển nguy hiểm này.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.